Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã cử đoàn công tác lên thăm, động viên và tặng quà cho đồng bào các dân tộc hai xã biên giới Mường Ải và Mường Tiếp, huyện Kỳ Sơn, hiện đang bị cô lập do mưa lũ.
Mường Tiếp và Mường Ải là hai xã bị chia cắt giao thông và thiệt hại nặng do mưa lũ vừa qua. Hiện các tuyến đường vào hai xã này vẫn chưa thông suốt.
Tại đây, đoàn công tác của Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã tặng 160 suất quà và 50 thùng mì tôm cho các hộ đồng bào bị thiệt hại nặng do mưa lũ, hỗ trợ gia đình có hai người bị lũ cuốn trôi tại xã Mường Tiếp, hỗ trợ hai xã Mường Ải và Mường Tiếp mỗi xã 3 triệu đồng, hỗ trợ trường mầm non bản Na Mì, xã Mường Ải và trường tiểu học Mường Tiếp mỗi trường 2 triệu đồng, hỗ trợ 3 trường học khác trên địa bàn hai xã trên, mỗi trường 1 triệu đồng.
Ngoài ra, đoàn cũng hỗ trợ cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Mường Ải 5 triệu đồng để khắc phục hậu quả thiệt hại nặng nề do mưa lũ.